Một trong những ngành nghề cần vóc dáng khỏe mạnh và kiểm soát tốt cân nặng chính là cảnh sát.
Lãnh đạo Sở Cảnh sát Bangkok, Thái Lan cho rằng những chiếc bụng phệ không chỉ cản trở cảnh sát thực thi tốt nhiệm vụ mà còn làm tổn hại đến hình ảnh quốc gia.
Do đó, những cảnh sát nào có vòng eo trên 100 cm đều phải tham gia các khóa luyện tập giảm cân.
Khi một người cần giúp đỡ khẩn cấp mà cảnh sát có phản ứng chậm chạp là điều không thể chấp nhận được.
Khi tôi phải cố gắng vận động một chút thôi là tôi đã thở.
Không ra hơi rồi. Vì thế tôi cần phải giảm cân. Hơn nữa, béo phì còn gây ra nhiều căn bệnh khác.
Kể từ năm ngoái, cuộc chiến chống bệnh béo phì đã được phát động trên toàn Thái Lan.
Hàng trăm cảnh sát tham gia chương trình định kỳ mang tên Triệt mỡ bụng và rất nhiều người đã đạt được kết quả đáng khích lệ.
Giảm từ trên 80 kg xuống còn 60 kg sau khi thực hiện tốt các chế độ ăn kiêng và tập thể lực cường độ cao.
Sau 12 ngày tại đây, hy vọng rằng tôi có thể duy trì được lâu dài ba nguyên tắc mà tôi đã được học tại đây.
Đó là ăn uống điều độ, tập thể lực đều đặn và giữ cho trí tuệ minh mẫn.
Theo người giám sát chương trình triệt mỡ bụng thì đa phần sĩ quan tham gia đều là những người làm ở bộ phận giấy tờ, ít vận động, trong khi lại không chú ý đến việc ăn uống.
Tại Bangkok, hơn 4.000 sĩ quan cảnh sát phải kiểm tra cân nặng và thực hiện nhận đồ ăn giảm cân của bệnh viện.
Và để động viên những cảnh sát tham gia khóa luyện tập và giảm từ 10 cân trở lên, Sở Cảnh sát Giao thông Bangkok còn trao giải thưởng trị giá 160 đô la cho mỗi người.
Còn đây là lớp học giảm béo cấp tốc bắt buộc dành cho cảnh sát bị thừa cân tại Indonesia.
Tính riêng tại thủ đô Jakarta, ít nhất 300 cảnh sát thừa cân béo phì đã bị yêu cầu phải giảm cân.
Thể lực quyết định việc một cảnh sát có phù hợp với công việc và phục vụ cộng đồng được hay không.
Nếu không giảm cân để đáp ứng được công việc.
Họ có thể bị sa thải.
Mỗi khóa học kéo dài 2 tuần với phần lớn thời gian nhảy aerobic, bơi lội và đi bộ, cùng với sự tư vấn thiết thực của các chuyên gia dinh dưỡng và y tế để đạt được mức cân nặng lý tưởng bằng chiều cao của họ tính bằng cm, trừ đi 110.
Mới chỉ sau một tuần tham gia khóa huấn luyện, anh Iwan Sutanto đã giảm được 3,5 kg.
Béo phì khiến chúng tôi kém linh hoạt trong khi làm nhiệm vụ và còn hay bị ốm.
Tổ chức Y tế Thế giới ước tính ít nhất 28% trong số 250 triệu người dân Indonesia bị thừa cân.
Một cuộc khảo sát với 300.000 hộ gia đình cho thấy cứ 5 người lớn lại có một người bị béo phì.
Lối sống ít vận động cũng như chế độ ăn dầu mỡ và đường được xem là những nguyên nhân dẫn tới tình trạng này.
Trước sức ép bị mất đi cơ hội thăng tiến, thậm chí là bị mất việc, hàng ngàn sĩ quan cảnh sát Malaysia đang phải nỗ lực giảm cân.
Ước tính có gần 11.000 trong tổng số
Sĩ quan cảnh sát ở Malaysia bị béo phì, tức khoảng 10%.
Tình trạng béo phì của cảnh sát khiến hiệu quả trong công việc thấp, thiệt hại nhiều triệu đô la ngân sách quốc gia.
Khi tôi mới gia nhập lực lượng cảnh sát năm 2008, cân nặng của tôi đã rất phù hợp là 68 cân.
Lúc đó tôi cũng tập cả taekwondo, cho đến khi tôi bị chấn thương dây chằng thì cũng là thời điểm tôi dừng luyện tập.
Thói quen ăn uống các loại thực phẩm ăn nhanh như bánh rán, cà phê khiến vòng bụng.
Đeo đai súng của các cảnh sát ngày càng rộng ra, hình ảnh này không phải là hiếm gặp tại Malaysia.
Các vấn đề về sức khỏe của nhân viên an ninh đang ở mức đáng lo ngại ở các nước Đông Nam Á.
Trước đây, tôi ăn uống không điều độ, tôi ăn bất kể gì mình thích. Vì thế, bây giờ tôi chỉ ăn khi đến bữa.
Giám đốc quản lý lực lượng cảnh sát Malaysia cho biết số lượng các nhân viên bị bệnh tiểu đường, cao huyết áp và các bệnh khác liên quan đến thừa cân và đồ ăn gây béo phì ngày càng tăng.
Trung bình mỗi ngày có tới 560 nhân viên phải nghỉ ốm.
Số lượng các nhân viên cảnh sát, cả nam và nữ xin nghỉ phép do vấn đề sức khỏe hàng năm cao hơn trước. Chúng tôi cũng rất lo lắng về các vấn đề liên quan.
Các nghiên cứu gần đây cho thấy tỷ lệ béo phì ở Malaysia là 13,3%, trong khi tỷ lệ thừa cân là 38,5%, tức là gần một nửa dân số Malaysia đang bị thừa cân.
Tỷ lệ cao nhất ở châu Á.
Tình trạng này khiến Malaysia phải tiêu tốn thêm ngân sách từ.
1 đến 2 tỷ đô la để chăm sóc sức khỏe cho người dân, chiếm từ 10 đến 19% tổng chi y tế của nước này.
Tình hình tương tự cũng được ghi nhận ở nhiều nước châu Á khác.
Đặc biệt, các nước Đông Nam Á đang chứng kiến sự gia tăng số lượng người trưởng thành béo phì.
Trong giai đoạn từ 2010 tới 2014, Singapore tăng 24%, Malaysia tăng 27%, Indonesia tăng 33% và Việt Nam đứng đầu với 38%. Foods a reward.
Một người được gọi là béo phì.
Khi có chỉ số khối cơ thể BMI vượt qua 30.
Đây là chỉ số giữa cân nặng và chiều cao mà một người bình thường chỉ ở mức từ 18,5 tới 24.
Các chuyên gia nhận định tỷ lệ người béo phì tăng cao tại các nước đang phát triển có thể bắt nguồn từ các yếu tố như mức thu nhập thay đổi.
Lối sống ít vận động của phần lớn người dân sống ở các đô thị, sự gia tăng các nguồn thức ăn giàu năng lượng.
Và các chiến dịch quảng cáo rầm rộ cho thức ăn nhanh.
Cũng như nền văn hóa ẩm thực.
Đầu thế kỷ 20, phần lớn các nước châu Á gặp vấn đề về tình trạng thiếu dinh dưỡng.
Sau đó, nhờ tăng trưởng kinh tế nhanh nên tình trạng thiếu ăn cơ bản được giải quyết.
Tuy nhiên, khi thu nhập tăng lên thì nhiều người có xu hướng sử dụng thực phẩm nhiều chất béo, protein, sữa, đường và thức ăn nhanh.
Theo khảo sát của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Trẻ em Malaysia từ 5 tới 19 tuổi có tỷ lệ béo phì cao nhất Đông Nam Á với 12,5%.
Brunei đứng thứ hai với 14.
Tại Indonesia, cuộc khảo sát được thực hiện trên 1,2 triệu người từ 15 tuổi trở lên cho kết quả.
Khoảng 1/3 người trong số đó có chu vi vòng eo không lành mạnh.
Cũng qua khảo sát, thức ăn chiên giá rẻ đường phố tại Malaysia bị cho là rủi ro cao đối với sức khỏe người dân.
Trong khi đó, người dân Thái Lan lại có xu hướng thích dùng nhiều đồ đường hơn.
Từ đó dẫn đến hệ lụy là người dân Đông Nam Á chiếm tới 20% tổng số bệnh nhân tiểu đường toàn cầu.
Số lượng ca tử vong về tim mạch cũng tăng đột biến trong 2 thập niên qua.
Các bệnh liên quan đến béo phì chiếm tới 15% chi phí chăm sóc sức khỏe quốc gia của Indonesia và 19% của Malaysia.
Nhiều quốc gia bắt đầu đối xử với đồ ăn và đồ uống có đường giống như thuốc lá.
Tức là áp mức thuế đặc biệt, cấm quảng cáo và dán nhãn cảnh báo thực phẩm không lành mạnh đối với những sản phẩm này.
Ngoài việc cấm các chương trình khuyến mại.
Malaysia thực hiện đánh thuế đồ uống có đường từ tháng 7 năm 2000.
Và quy định mức đường rất nhỏ đối với các sản phẩm này.
Quy định buộc các nhà sản xuất phải thay đổi công thức chế biến.
Điển hình, một trong những công ty sản xuất đồ uống có đường lớn nhất Malaysia là FNN.
Đã phải thay đổi tới 70% sản phẩm của mình để tránh tăng giá làm giảm sức mua.
Để người dân có sức khỏe tốt hơn, giảm tỷ lệ béo phì, sâu răng và tiểu đường.
Chính phủ Malaysia cũng triển khai chương trình bữa ăn dinh dưỡng cho học sinh tiểu học.
Và đồng thời mở nhiều câu lạc bộ thể thao trên toàn quốc.
Mặt khác, người tiêu dùng cũng ngày càng quan tâm đến giá trị dinh dưỡng của món ăn hơn.
Lối sống xanh đang bùng nổ trên phạm vi toàn cầu với các xu hướng được lựa chọn là.
Thực phẩm hữu cơ và thực phẩm nhân tạo thay thế thịt.
Là một trong những nước tiêu thụ thịt nhiều nhất thế giới, lại đúng mùa dịch bệnh.
Thời gian gần đây, do thiếu hụt nguồn cung, người dân Trung Quốc bắt đầu quen với thịt nhân tạo hay thịt thực vật.
Từ những chiếc bánh trung thu nhân thịt thực vật cho tới những món ăn thường ngày.
Trước đây tôi thường ăn lẩu bò.
Tự nhiên, tôi thấy là thịt nhân tạo cũng có mùi vị không khác thịt bò tự nhiên là mấy, mà lại tốt cho sức khỏe hơn.
Nhưng cũng có những khách hàng cho rằng vì thịt được làm từ đậu tương và đậu Hà Lan nên có mùi vị giống như đậu phụ.
Thịt thực vật với các thành phần gồm nước, protein, dầu canola ép, dầu dừa, tinh chế, protein gạo, nấm và các hương liệu tự nhiên khác.
Giá thành của nó hiện cũng đắt hơn thịt động vật nên đa phần khách hàng đến nhà hàng lẩu này vì tò.

Chẳng hạn, một miếng thịt của Bayon Barker bò 227 gram được bán với giá 60 nhân dân tệ, tức là gần 200.000 đồng, đắt hơn một chút so với thịt bò thật.
Tuy nhiên, ngày càng có nhiều công ty Trung Quốc khai thác thị trường thịt chay trong bối cảnh người tiêu dùng hướng tới thực phẩm lành mạnh và bổ dưỡng.
Tôi nghĩ là đại dịch càng khiến cho người tiêu dùng Trung Quốc quan tâm hơn đến thực phẩm lành mạnh.
Phần lớn các bệnh truyền nhiễm đều được xuất phát từ động vật và lây sang người.
COVID-19 không phải là dịch bệnh đầu tiên như vậy và nó đòi hỏi chúng ta cần có sự thay đổi lớn trong cách ăn uống.
Thì thực vật là một lựa chọn tốt, vừa có lợi cho sức khỏe, vừa thân thiện với môi trường.
Vì thế, nhà hàng của chúng tôi đã chuyển sang sử dụng loại thực phẩm này.
Rất khó để tách hoàn toàn protein và chất béo trong thịt động vật.
Khi bạn ăn thịt động vật thì đồng thời cơ thể bạn phải hấp thụ cả hai chất đó.
Nhưng ở thịt thực vật thì hoàn toàn khác.
Chúng ta có thể sản xuất thịt thực vật với hàm lượng protein tương đương với thịt động vật, nhưng hàm lượng chất béo thì chưa đến 1%.
Ngoài ra, theo một nghiên cứu, một bánh kẹp thịt thực vật tạo ra lượng khí thải nhà kính ít hơn 90.
Giảm 99% tác động tới việc khan hiếm nước và giảm 93% tác động xấu tới đất so với thịt bò thông thường.
Từ khi hãng Beyond Meat và Impossible Foods, các công ty sản xuất thịt chay của Mỹ, ra mắt năm ngoái.
Sự cạnh tranh trong ngành thịt thực vật đang nóng lên.
Năm 2018, ngành công nghiệp thịt có nguồn gốc thực vật của Trung Quốc đạt quy mô 910 triệu đô la Mỹ, tăng 14,2% so với năm 2017.
Đây là xu hướng lớn trong sự phát triển của ngành công nghiệp thực phẩm Trung Quốc gần đây.
Nó cũng đại diện cho định hướng công nghệ thực phẩm tương lai.
Vấn đề đặt ra hiện nay là cần phải có tiêu chuẩn công nghiệp thống nhất cho loại thịt thực vật này.
Dù vậy, tiêu thụ thịt giả khó có thể trở thành một xu hướng thực sự phổ biến.
Theo lý giải của các.
Một phần nguyên nhân là thịt lợn đóng vai trò rất quan trọng trong chế độ ăn uống hàng ngày của người dân Trung Quốc.
Theo Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế.
Thị trường Trung Quốc năm 2018 chiếm khoảng 46% tổng lượng thịt lợn được tiêu thụ trên toàn thế giới.
Xu hướng ăn chay để bảo vệ sức khỏe và giảm tác động tới môi trường cũng đang dần phổ biến ở Trung Quốc.